Ngày 28 tháng 1, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai do đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trưởng Ban Chỉ đạo làm trưởng đoàn đã đến kiểm tra công tác khắc phục hậu quả và tái thiết sau thiên tai tại tỉnh Hòa Bình.
Trả lời các kiến nghị của tỉnh Hòa Bình về việc hỗ trợ khẩn cấp đối với các công trình hạ tầng cấp bách phục vụ sản xuất và đời sống nhân dân, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đồng ý về chủ trương hỗ trợ đầu tư.
Trong khuôn khổ chương trình làm việc, đoàn công tác đã đi thực địa kiểm tra công tác tái thiết hậu thiên tai tại xóm Khanh, xã Phú Cường, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
trong khuôn khổ chương trình làm việc đoàn công tác đã đi thực địa kiểm tra công tác tái thiết hậu thiên tai tại xóm khanh xã phú cường huyện tân lạc tỉnh hòa bình